Thưa quý vị, giải cứu nông sản, cụm từ này năm nào cũng được nhắc lại vài ba lần.
Và tham gia trồng theo tiêu chuẩn VietGAP từ năm 2018 và cũng là một trong những hộ có vườn vải được cấp mã số vùng trồng đảm bảo điều kiện xuất khẩu đi Hoa Kỳ, Australia và châu Âu. Trước đây chúng tôi làm theo cái cổ truyền thì như vậy là có sao thì dùng vậy. So với VietGAP bây giờ thì như thế là chỉ đảm bảo được 50%. Thế còn VietGAP bây giờ khi chúng tôi được học hành và được chuyển giao khoa học kỹ thuật thì rõ ràng về chất lượng sản phẩm và cái giá trị của sản phẩm thì tăng lên rất nhiều. Huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, vùng đất được mệnh danh là thủ phủ của quả vải thiều.
Dương hiện có gần 4.000 hecta trồng vải. Niên vụ 2019, sản lượng vải của Thanh Hà đạt 17.800 tấn và năm nay cũng được dự báo sẽ được mùa với sản lượng lớn.
Trong đó, có những vùng đã được quy hoạch, cấp mã số vùng trồng, đủ điều kiện xuất khẩu đi các thị trường Hoa Kỳ, Australia và châu Âu.
Chúng tôi là quản lý rất là chặt chẽ.
Đối với các những cái vùng mà đã được cấp giấy chứng nhận.
Theo sản xuất theo VietGAP.
Đối với các vùng đó là chúng tôi thường xuyên là tổ chức các cơ quan chuyên môn.
Đến kiểm tra và đôn đốc bà con trong quá trình sản xuất.
Tuyệt đối là tuân thủ các những cái biện pháp chăm bón và phòng trừ sâu bệnh để đảm bảo cái chất lượng cũng như là cái số lượng.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Tình hình thông quan tại các cửa khẩu và việc nhập khẩu của người nước.
Ngoài vào Việt Nam đang hạn chế đã khiến cho việc tiêu thụ quả vải gặp nhiều khó khăn.
Trong đó đặc biệt là Trung Quốc, thị trường xuất khẩu lớn nhất của quả vải Việt Nam.
Ngoài cái thị trường xuất khẩu truyền thống như Trung Quốc và thị trường xuất khẩu như những các nước EU.
Thì chúng tôi cũng đã có những cái kế hoạch là tập trung vào cái thị trường trong nước, đặc biệt là các thành phố lớn.
Sau 5 năm thương thảo với phía Nhật Bản, dự kiến năm 2020.
Quả vải sẽ được xuất sang thị trường Nhật Bản.
Thế nhưng do tình hình đại dịch Covid diễn ra trên toàn cầu.
Đã khiến cho việc đưa quả vải sang thị trường Nhật Bản có thể gặp khó khăn.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng đang cái hướng là sẽ mời cái chuyên gia của bên Nhật Bản.
để kiểm định kiểm dịch tại việt nam

để kiểm định kiểm dịch
Thế còn nếu không sang được thì cũng ủy quyền cho chuyên gia bảo vệ thực vật của Việt Nam để kiểm định cái kiểm dịch.

Thời gian chín của cây vải chỉ tập trung chủ yếu trong khoảng một tháng rưỡi.
Trong khi đó, chỉ còn khoảng nửa tháng nữa thì quả vải sẽ bắt đầu cho thu hoạch.
Với tình hình dịch bệnh, các quốc gia trên thế giới hiện đang đóng cửa.
Các địa phương đã xây dựng phương án, trong đó có phương án tập trung tiêu.